Tại Hà Nội, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cao Bằng, Đại sứ quán New Zealand và Văn phòng Phát triển Vùng Hòa bình Chai Phan Việt Nam.
Đã tổ chức hội thảo tổng kết và chia sẻ bài học kinh nghiệm từ dự án xây dựng cộng đồng vững mạnh và tự lực tại Cao Bằng giai đoạn 2014-2019.
Dự án được thực hiện trên địa bàn 6 xã nghèo nhất của huyện Trà Lĩnh, tập trung giải quyết các vấn đề an ninh lương thực.
Tạo nguồn lực thu nhập ổn định hơn cho dân cư, cải thiện phương thức canh tác, tăng cường cơ hội tạo thu nhập từ các hoạt động phi nông nghiệp cho thanh niên.
Qua 5 năm thực hiện đề án xây dựng cộng đồng vững mạnh và tự lực tại Cao Bằng do chính phủ New Zealand tài trợ.
Đã có 1.400 hộ gia đình được hưởng từ dự án, qua đó làm thay đổi hoàn toàn bộ mặt nông thôn miền núi của huyện Trà Lĩnh.
Từ tỷ lệ hộ nghèo của 6 xã thực hiện đề án trên 35%, tổng thu nhập của các hộ dân thấp.
Sản xuất nông nghiệp bấp bênh, chưa biết áp dụng khoa học kỹ thuật vào canh tác.
Đến nay đã có trên 60% hộ gia đình thu nhập tăng cao, 100% trẻ em đăng ký đi học mầm non, tiểu học và trung học.
Đặc biệt, nhiều hộ dân được vay vốn đã mạnh dạn phát triển nhiều mô hình kinh tế giá trị, mang lại thu nhập ổn định hàng năm.
Dự án là sáng kiến rất thiết thực và bền vững đối với tỉnh miền núi có nhiều khó khăn.
Đang cần có những đột phá để thực hiện chiến lược phát triển lâu dài.
Vì vậy, nhiều đại biểu cùng với các chuyên gia đề nghị.
Chính phủ New Zealand tiếp tục nhân rộng mô hình dự án này trên địa bàn các tỉnh miền núi.
Góp phần vào sự chung tay phát triển cộng đồng nói chung, của thế giới và Việt Nam nói riêng.